Theo Ban chỉ đạo ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh An Giang.
Từ ngày 15 tới ngày 18 tháng 9 đã xảy ra 3 vụ sạt lở đất, gồm sạt lở rạch Cái Sắn.
Sạt lở bờ sông Hậu tại thành phố Long Xuyên và sạt lở bờ sông Ông Trưởng, huyện Chợ Mới.
Tổng chiều dài các vụ sạt lở lên tới gần 200 mét, khiến cho 5 hộ dân phải di rời khỏi nơi ở.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang.
Cả ba chỗ sạt lở đều nằm trong khu vực cảnh báo sạt lở hàng năm.
Nguyên nhân là do mái bờ kênh thẳng đứng kết hợp với áp lực lũ lên nhanh.
Mưa bão kéo dài nên đất yếu và mật độ tàu thuyền lưu thông thường xuyên gây mất ổn định bờ.
Chỉ tính riêng trong 8 tháng qua, toàn tỉnh An Giang đã xảy ra 17 điểm sụt lún sạt lở.
Với chiều dài hơn 1 km, khiến cho 78 căn nhà phải di rời khẩn cấp.
Hiện tại An Giang có 51 điểm sạt lở, ảnh hưởng đến 20.000 hộ dân.